Thưa quý vị, sau 7 tuần liên tục giảm về số ca tử vong vì COVID-19 trên toàn thế giới,
Mới đây, hãng thông tấn TASS của Nga cho biết tỷ lệ nhiễm virus SARS-CoV-2 trên toàn thế giới.
Một lần nữa đang gia tăng. TASS cũng cảnh báo các nước sau khi trở về trạng thái bình thường mới.
Nhưng vẫn nên kiểm soát dịch bệnh để tránh những hậu quả không đáng có xảy ra.
Tổng cộng trong 7 ngày, từ ngày 7 đến ngày 13 tháng 5, các nước ghi nhận thêm khoảng 3,4 triệu ca lây nhiễm.
Nhiều hơn khoảng 200.000 ca so với 7 ngày trước đó.
Tuy nhiên, tỷ lệ tử vong vẫn tiếp tục giảm. Đây là tuần thứ tư liên tiếp có ít hơn 20.000 người tử vong vì Covid-19.
Tỷ lệ lây lan của virus SARS-CoV-2 đã giảm ở hầu khắp châu Âu nhưng lại đang tăng lên ở châu Á và châu Mỹ.
Trong tuần qua, Nhật Bản ghi nhận hơn 40.000 ca nhiễm hàng ngày, trong khi tại Malaysia.
Nơi tỷ lệ mắc bệnh giảm từ đầu tháng 3 đang chứng kiến xu hướng gia tăng trở lại.
Tại Thái Lan, mức giảm đã chững lại khi ghi nhận khoảng 7.000 đến 8.000 ca mắc mới hàng ngày.
Tuần này, Triều Tiên báo cáo đã phát hiện các ca nhiễm virus SARS-CoV-2 đầu tiên.
Do đó, hiện tại chỉ còn hai quốc gia chưa có bất kỳ ca mắc COVID-19 nào, đó là Turkmenistan.
Với dân số khoảng 6 triệu người và đảo quốc Tuvalu ở Thái Bình Dương với khoảng 12.000 cư dân.
Ở Bắc Mỹ, tình hình dịch bệnh đã trở nên trầm trọng hơn ở Mỹ.
nơi có hơn 80.000 trường hợp mắc mới mỗi ngày. Con số này đã không xảy ra ở quốc gia trên kể.
Từ giữa tháng 2, đây là tỷ lệ cao nhất trên toàn thế giới trong tuần này.
Ở Mỹ Latin, các đợt bùng phát mới cũng đang xuất hiện ở Colombia và Brazil.
Ở châu Âu, tỷ lệ gia tăng nghiêm trọng chỉ xuất hiện tại Tây Ban Nha.
Khi tỷ lệ mắc mới chạm ngưỡng cao giữa tháng 3. Trong khi đó, tỷ lệ mắc bệnh ở Pháp giảm xuống.
1/3, ở Italy là 1/4 và ở Anh là xấp xỉ 1/2.
Thông tin về tỷ lệ lây lan virus SARS-CoV-2 gia tăng ở châu Á là tin tức cần lưu ý vì thời.
Tiết bất thường cùng với những căn bệnh tên cũ dạng mới như viêm gan cấp hay đau mắt đỏ gần đây đang.
Có nguy cơ bùng phát. Dù đang trong bình thường mới, mong rằng mỗi người trong chúng ta không quá.
Chủ quan với sức khỏe và tính mạng của mình, hãy thực hiện các biện pháp phòng tránh dịch an toàn.